Nhằm cảnh báo các rủi ro đối với thị trường trái phiếu doanh nghiệp, Bộ Tài chính vừa tiếp tục đưa ra những khuyến nghị đối với doanh nghiệp phát hành, nhà đầu tư, tổ chức phân phối trái phiếu khi đầu tư, phát hành và cung cấp dịch vụ trái phiếu.
Đối với các nhà đầu tư trái phiếu doanh nghiệp, Bộ Tài chính khuyến nghị cần tiếp cận đầy đủ thông tin, phân tích và đánh giá các rủi ro có thể gặp phải đối với trái phiếu.
Trước khi quyết định đầu tư, cần yêu cầu doanh nghiệp phát hành, tổ chức phân phối, cung cấp thông tin đầy đủ, chính xác về tình hình tài chính của doanh nghiệp phát hành.
Chỉ khi nắm rõ thông tin về trái phiếu và cân nhắc kỹ lưỡng về các rủi ro có thể gặp phải, nhà đầu tư, nhất là nhà đầu tư cá nhân mới nên mua trái phiếu.
Không nên mua trái phiếu chỉ vì lãi suất cao, vì có khả năng không thu hồi được khoản tiền đầu tư trái phiếu, bao gồm cả gốc và lãi, nếu doanh nghiệp phát hành gặp khó khăn.
Qua báo cáo của Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hà Nội về hoạt động phát hành trái phiếu doanh nghiệp, khối lượng phát hành trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ trong tháng 5 là 27.061 tỷ đồng.
Tổng khối lượng phát hành trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ 5 tháng đầu năm 2020 là 91.616 tỷ đồng, tăng 15% so với cùng kỳ năm 2019.
Đây là cơ sở để Bộ Tài chính một lần nữa đưa ra khuyến nghị đối với các nhà đầu tư.